Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 21 tháng 9, cả nước không có thêm ca nhiễm bệnh mới.
Như vậy, hôm nay đã là ngày thứ 19 Việt Nam không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 21 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Trong ngày, cả nước có thêm 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.068 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 947 ca, số ca còn đang điều trị là 86 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 24.
trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện ba trăm tám mươi năm người cách ly tập trung tại cơ sở khác mười năm hai trăm chín mươi bốn người cách ly tại nhà nơi lưu trú tám chín trăm bốn mươi bảy người
Ly tập trung tại cơ sở khác 15.294 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 8.947 người.